Chấm thi để hoàn thiện quy chế thi và giải đáp các khắc phục. Có văn bản hướng dẫn xử lý đối với các trường hợp đã có kết luận.
Của cơ quan có thẩm quyền về việc thay đổi điểm thi. Thủ tướng Chính phủ cũng nghiêm khắc phê bình các địa phương đã để xảy ra sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm ban chỉ đạo thi cấp tỉnh, các tổ chức cá nhân có liên quan xử lý theo quy định. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Ninh Thuận vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Đức Hạnh, sinh năm 1970.
Có liên quan tới vụ án vi phạm các quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, tháng 8 năm 2017.
Ubnd tỉnh Ninh Thuận đã có quyết định phê duyệt cho công ty cổ phần đầu tư năng lượng xây dựng thương mại Hoàng Sơn.
Thực hiện dự án nhà máy điện mặt trời với diện tích là 80 hectare tại tiểu khu 110 xã Mỹ Sơn, huyện Ninh Sơn.
Toàn bộ diện tích đất dự án có nguồn gốc là đất rừng do nhà nước quản lý.
Với vai trò là cán bộ địa chính xã, Phạm Đức Hạnh đã thiếu tinh thần trách nhiệm.
Để 8 hộ dân vào lấn chiếm và trồng cây trên đất dự án.
Đồng thời tham mưu cho lãnh đạo và cơ quan chức năng xác nhận nguồn gốc, thời điểm sử dụng 82.000 m2 đất dự án.
Cho 8 hộ dân sai quy định, dẫn đến việc nhà nước phải hỗ trợ tiền về đất, hoa màu, cây trồng trên đất.
Việc làm trên đã gây thiệt hại về ngân sách nhà nước và làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp Nguyễn Quang Dũng, 42 tuổi.
Ngụ tại xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi giết người.
Khi đối tượng này ôm can xăng đốt ba người bị bỏng nặng.
Các nạn nhân bị bỏng nặng đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Gồm bà Nguyễn Thị Huệ, 37 tuổi, Vũ Thị Thùy Linh, 14 tuổi và Vũ Thị Hồng Nhung, 12 tuổi, cùng là con của bà Huệ.
Vụ việc xảy ra vào rạng sáng cùng ngày khi Dũng bất ngờ mua một can xăng tới phòng trọ của nhà bà Huệ.
Tưới xăng lên ba mẹ con rồi châm lửa đốt.
Vụ việc được những người cùng dãy trọ và người dân sống gần hiện trường.
Dập lửa kịp thời và giải cứu được ba mẹ con nạn nhân.
Tuy vậy, do xăng bốc cháy quá nhanh đã khiến cho cả ba mẹ con bà Huệ bị bỏng nặng.
Nguyên nhân của vụ việc được cho là do mâu thuẫn chuyện tình cảm.
Khi Dũng và bà Huệ có thời gian chung sống như vợ chồng trước đây cùng với hai con riêng của bà Huệ.
Thời gian gần đây, khi bà Huệ chia tay Dũng đã không cho hắn tới phòng trọ và Dũng đã nhẫn tâm gây ra sự việc trên.
Những ngày qua, trên 100 lồng bè nuôi cá của trên 30 hộ tại khu vực cảng neo đậu của xã Phổ Thạnh.
Huyện Đức Phổ, Quảng Ngãi lần lượt chết trắng, gây thiệt hại hàng tỷ đồng cho người dân nuôi cá.
Theo người dân địa phương, đợt cá chết này có nhiều điều bất thường và chưa có tiền lệ khi có khoảng trên 30 hộ nuôi cá có cá chết, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Hiện đơn vị chức năng đã đến hiện trường tại khu vực biển ở cầu Thạnh Đức, xã Phổ Thạnh để làm rõ nguyên nhân việc cá nuôi lồng của người dân địa phương chết hàng loạt.
Điều đáng lo ngại là không những cá nuôi chết mà cá tự nhiên tại khu vực cảng neo đậu cũng bị chết một cách bất thường.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên đã có.
Thông báo truy tìm hai đối tượng cướp tài sản có tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng của chủ tiệm vàng Kim Yến Truyền ở thị trấn Hòa Vinh, huyện Đông Hòa vào sáng ngày 19 tháng 8.
Theo thông tin, đối tượng thứ nhất cao 1m70, mặc áo khoác đen, quần jean màu bạc, đội mũ lưỡi chai màu đen bên trong và mũ bảo hiểm màu đen bên ngoài.
Đối tượng thứ hai cao 1m65, mặc áo khoác màu xám, quần vải thun đen có sọc màu cam và xanh.
Hai đối tượng nêu trên đi trên xe Yamaha Sirius màu đỏ đen mang biển kiểm soát 59L1 58736 có kính chiếu hậu bên phải, mâm trước bánh xe dạng thắng đĩa.
phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phú yên đề nghị những người phát hiện hai đối tượng có đặc điểm nhận dạng nêu trên cần sớm cung cấp thông tin qua số điện thoại sáu mươi chín bốn trăm ba mươi sáu hai nghìn hai trăm tám mươi
Lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đã khám nghiệm hiện trường truy tìm chiếc xe ô tô liên quan tới vụ tai nạn.
Làm một nam công nhân tử vong rồi rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được xác định là anh Đỗ Nhật Long, 18 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h ngày 19 tháng 8, anh Long điều khiển xe máy mang theo biển số tỉnh Bình Dương đi trên đường Điện Biên Phủ.
Khi đến đoạn thuộc phường Phú Tân thì xảy ra tai nạn với một chiếc xe ô tô chạy cùng chiều.
Vụ va chạm đã khiến anh Long và xe máy ngã ra đường tử vong tại chỗ.
Sau khi bị tai nạn, chiếc ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Bỏ mặc nạn nhân cùng với chiếc xe máy.
Lực lượng chức năng đang thu thập thông tin để truy tìm chiếc xe ô tô có liên quan tới vụ tai nạn này. Và đến đây bản